Tỉnh Hậu Giang đã tổ chức họp mặt mừng Tết Chôl Chnăm Thmây năm 2019 của đồng bào dân tộc Khmer.
Đến sự họp mặt có bà Huỳnh Thị Somali, vụ trưởng vụ địa phương 3, Ủy ban dân tộc.
Tại buổi họp mặt, đại diện lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã gửi lời chúc tới các vị sư sãi, cán bộ hưu trí, gia đình chính sách.
Người có uy tín và đồng bào dân tộc Khmer đón Tết Chôl Chnăm Thmây năm 2019 thật vui tươi, may mắn, an lành và hạnh phúc.
Đồng thời đề nghị các cơ quan, đơn vị có liên quan cần tập trung thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Về công tác chính sách dân tộc, tiếp tục thực hiện tốt chỉ thị số 19 của Ban Bí thư về tăng cường công tác ở vùng đồng bào dân tộc Khmer.
Trong tình hình mới, góp phần giúp đồng bào Khmer ổn định đời sống, vươn lên trong học tập, lao động và sản xuất.
Dịp này, lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã trao tặng nhiều phần quà cho các vị sư sãi, cán bộ hưu trí, gia đình chính sách.
Người có uy tín và đồng bào dân tộc Khmer trên địa bàn.